Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, trong 24 giờ qua thì thế giới đã có thêm hơn 270.000 ca mắc COVID-19.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu hiện đã là 34 triệu ca và trong đó thì có hơn 1 triệu ca tử vong.
Mỹ là quốc gia chịu tác động mạnh nhất với hơn 7,4 triệu ca mắc và 210.867 ca tử vong.
Đứng thứ hai là Ấn Độ với hơn 6,3 triệu ca mắc và 97.761 ca tử vong.
Tiếp đến là Brazil với hơn 4,8 triệu ca mắc và 143.010 ca tử vong.
Tại Malaysia, Bộ Y tế nước này ghi nhận 89 ca nhiễm mới, trong đó 86 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca nhiễm trên cả nước lên 11.224 ca.
Với 2 ca tử vong mới, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Malaysia tăng lên 136 ca.
Trong khi đó, chính quyền Hàn Quốc cũng yêu cầu người dân hạn chế đi lại để giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh vào dịp lễ Trung thu.
Kỳ nghỉ lễ lớn nhất ở Hàn Quốc.
Vào dịp lễ này.
Người dân Hàn Quốc thường đi lại nhiều và sum họp gia đình.